Đã sang Việt Nam chuẩn bị tiếp tục làm việc, tuy nhiên vẫn phải được cách ly theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Trong đó ngoài ông Đường Hồng, giám đốc dự án đã sang trước đó.
Ba lãnh đạo khác của dự án vừa sang Việt Nam cũng đang được cách ly đúng theo quy định của Bộ Y tế.
Dự án đang cần huy động các chuyên gia của nhà thầu trở lại để tiếp tục công việc.
Chuẩn bị thực hiện vận hành thử hệ thống, song do quy định về phòng chống dịch cúm COVID-19.
Những nhân sự dùng hộ chiếu phổ thông chưa sang được Việt Nam.
Đến nay mới có 4 nhân sự lãnh đạo có hộ chiếu công vụ nên được cấp visa nhập cảnh vào Việt Nam.
Hết thời hạn cách ly, nếu các nhân sự trên không cần phải cách ly tiếp sẽ tiếp tục trở lại làm việc.
Ban quản lý dự án đường sắt cũng cho biết số lượng nhân sự của nhà thầu trở lại dự án bảo đảm cho công việc.